Lúc 0 giờ ngày hôm nay, mùng 6 tháng 8. Trước đó, tỉnh này đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 ở một số địa phương.
Tuy nhiên, tình hình dịch COVID-19 ở Khánh Hòa ngày càng diễn biến phức tạp với số ca dương tính SARS-CoV-2 tăng nhanh.
Cụ thể, theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa, liên tiếp những ngày gần đây, số ca dương tính với SARS-CoV-2 tăng ở mức hai con số mỗi ngày.
Trong ngày 5 tháng 8, toàn tỉnh ghi nhận 51 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm trên toàn tỉnh lên gần 3.000 ca.
Nội dung công điện khẩn của Chủ tịch tỉnh Khánh Hòa vừa ký vào chiều ngày hôm qua nêu nhiệm vụ trọng tâm toàn tỉnh.
Đó là dập dịch quyết liệt, khẩn trương khoanh vùng, cách ly, truy vết, xét nghiệm để tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Chính quyền tỉnh Khánh Hòa đề nghị người dân thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Tuyệt đối không ra đường khi không thực sự cần thiết để bảo vệ cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Trong khi đó tại Phú Yên, trước tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh vẫn diễn biến phức tạp.
Tỉnh Phú Yên quyết định thực hiện giãn cách xã hội thêm 9 ngày cho đến ngày 15 tháng.
Trước đó, tỉnh Phú Yên đã ra văn bản giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 trên địa bàn toàn tỉnh từ 0 giờ ngày 23 tháng 7.
Thời gian thực hiện 15 ngày, tức là đến ngày 7 tháng 8.
Nguyên nhân gia hạn thực hiện giãn cách xã hội đợt này là do tình hình dịch bệnh covid.
Mười chín trên địa bàn tỉnh Phú Yên tiếp tục diễn biến phức tạp.
Cụ thể, thời gian gần đây, số ca dương tính SARS-CoV-2 trên toàn tỉnh vẫn tăng.
Hiện đã ghi nhận hơn 1.600 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó nhiều ca nhiễm ghi nhận trong cộng đồng.
Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên yêu cầu các địa phương chủ động đánh giá tình hình.
Xác định mức độ nguy cơ trên địa bàn để có giải pháp ứng phó phù hợp trên tinh thần cao hơn một mức, sớm hơn một bước.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố yêu cầu đảm bảo giữ an toàn tuyệt đối các cơ quan công sở.
Và sức khỏe cho cán bộ, công chức, viên chức và người lao động tại các cơ quan, đơn vị.
Thực hiện chỉ đạo này tại địa bàn quận Hai Bà Trưng, nơi mà đang được coi là điểm nóng của thành phố Hà Nội.
Vì có số ca mắc COVID-19 cao.
Công an quận Hai Bà Trưng đã thiết lập nhiều giải pháp phòng chống dịch.
Từ trụ sở công an quận cho đến trụ sở các đội phường.
Tại trụ sở công an quận Hai Bà Trưng, ngay từ cổng ra vào đơn vị, đoàn thanh niên công an quận đã phân công cán bộ.
Chia theo ca thực hiện công tác kiểm soát phòng chống dịch ngay từ cổng.
Bên trong đội nghiệp vụ, cán bộ chiến sĩ nghiêm túc chấp hành quy định 5K trong suốt quá trình làm việc.
Bên ngoài hành lang đơn vị, mọi công văn đến đều đặt vào những hộp tài liệu như thế này để tránh sự tiếp xúc.
Đặc biệt, ngay khi dịch bệnh có diễn biến phức tạp, chỉ huy quận Hai Bà Trưng đã chỉ đạo tổ điều lệnh.
Phối hợp với tổ y tế công an quận thường xuyên tiến hành kiểm tra việc chấp hành phòng chống dịch trong đơn vị.

Của cán bộ chiến sĩ luôn được duy trì và phát huy.
Phải thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng nước rửa tay sát khuẩn và đeo kính chống giọt bắn để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Chỉ huy Công an quận, tổ kiểm tra điều lệnh kiêm nhiệm của công an quận.
Phối hợp cùng cán bộ y tế thường xuyên kiểm tra đôn đốc, nhắc nhở cán bộ chiến sĩ trong toàn công an quận.
Về công tác chấp hành điều lệnh cũng như công tác phòng chống dịch như nhắc nhở cán bộ chiến sĩ thường xuyên đeo khẩu trang.
Sử dụng nước rửa tay sát khuẩn, đeo kính chống giọt bắn và đặc biệt là giữ khoảng cách an toàn.
Do tình hình diễn biến của dịch bệnh diễn ra trên địa bàn quận Hai Bà Trưng đang diễn biến rất là phức tạp.
Nhận được sự chỉ đạo của quan tâm chỉ đạo của công an quận Hai Bà Trưng.
Ban chỉ đạo công an quận cũng như là tổ điều lệnh và tổ y tế của công an quận thì là đơn vị chúng tôi thì ngày càng chặt chẽ hơn.
Và nâng cao hơn cái tinh thần trách nhiệm trong công việc, vừa là làm hoàn thành tốt nhiệm vụ được ban chỉ huy tin tưởng giao phó.
Vừa là thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội đang nỗ lực căng mình làm nhiệm vụ.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn có diễn biến phức tạp như hiện nay, đặc biệt là tại địa bàn quận Hai Bà Trưng.
Lực lượng công an xác định luôn phải đối mặt với nguy cơ cao bị lây nhiễm virus.
Tuy nhiên, với tinh thần không chủ quan, không lơ là trong công tác phòng chống dịch, cùng với nhiều giải pháp được thiết lập.
Công an quận Hai Bà Trưng đang nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ, đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Và làm tốt công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh. Cán bộ chiến sĩ chúng tôi cũng rất là căng. Đấy, làm báo cáo đồng chí là có rất nhiều đồng chí, cả nữ đồng chí làm đến có khi là đến mười mấy tiếng một ngày. Nhưng mà.
Chủ động trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Theo đó, Công an Hà Nội nói chung và Công an quận Hai Bà Trưng nói riêng đã và đang phát huy tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục mọi khó khăn.
Cùng với các lực lượng chức năng khác và nhân dân thủ đô chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tụ tập sử dụng ma túy trái phép tại quán karaoke Hoạt Nga ở thôn 2 Mai Xá, thị trấn Vĩnh Trụ, huyện Lý Nhân.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 2 tháng 8, đội điều tra tổng hợp phối hợp với các đội nghiệp vụ công an huyện Lý Nhân.
Công an thị trấn Vĩnh Trụ tuần tra phát hiện quán karaoke Hoạt Nga đang hoạt động trái phép và vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Do Lê Khánh Hòa là con trai chủ cơ sở quản lý.
Kiểm tra 4 phòng hát của quán có tổng số 25 trường hợp, trong đó có 11 nam, 14 nữ có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Lực lượng chức năng kiểm tra nhanh và phát hiện 24 trong số 25 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Đáng chú ý, quán karaoke Hoạt Nga đổi tên từ Nga Hoạt.
Do năm 2020, quán xảy ra vụ khách sử dụng ma túy sốc và tử vong, đã bị cơ quan chức năng rút giấy phép kinh doanh. Hiện công an huyện Lý Nhân đang tạm giữ 15 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và Lê Khánh Hòa về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy để điều tra theo quy định của pháp luật. Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo với sự đồng hành.

Tiến nặng, dự kiến là trong 30 ngày tới Ấn Độ.
Cung cấp thêm 1 triệu liều nữa cho chính phủ Việt Nam. Và xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang đồng loạt tổ chức tiêm vaccine phòng Covid-19 cho các can phạm nhân trên địa bàn. Ngày 5 tháng 8, trước khi tiến hành tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19.
Nhà tạm giữ công an quận Phú Nhuận đã tổ chức tuyên truyền về nguy cơ.
Của dịch bệnh cho can phạm nhân, đồng thời cho viết cam kết đồng ý tiêm vaccine.
Trong buổi tổ chức tiêm vaccine, quá trình thực hiện áp giải can phạm nhân.
Ra khu vực tiêm được tổ chức an toàn.
Song song đó, công an quận Phú Nhuận phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Trung tâm Y tế dự phòng quận hỗ trợ khám sàng lọc và giám sát thực hiện tiêm chủng.
Cho các can phạm nhân đảm bảo đúng theo quy định.
Trên cơ sở đó, 23 can phạm nhân đã được tiêm chủng an toàn trực tự.
Trước đó, Công an tp Hcm cũng đã tổ chức tiêm vaccine ngừa Covid mười chín.
Cho hàng ngàn can phạm nhân đang giam giữ tại trại tạm giam Chí Hòa, Bố Lá.
Đồng thời các quận huyện và thành phố Thủ Đức cũng đã đồng loạt tổ chức tiêm cho các can phạm nhân.
Chính sách trên của Công an tp Hcm thể hiện tính nhân văn, đảm bảo quyền lợi.
Sự quan tâm đến sức khỏe cho các can phạm nhân của lực lượng công an.
Cũng như quyết tâm không để dịch lây lan trong các trại giam, nhà tạm giữ.
Trước nguy cơ thiếu máu trầm trọng để phục vụ cứu chữa bệnh nhân trên địa bàn.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn tiến phức tạp từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức vận động 12.000 người tham gia hiến máu nhân đạo.
Theo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, hiện nguồn máu lưu trữ tại ngân hàng máu đang sụt giảm.
Có nguy cơ thiếu máu nghiêm trọng.
Để kịp thời bổ sung nguồn máu dự trữ phục vụ công tác cấp cứu.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã thống nhất chủ trương tổ chức cuộc vận động hiến máu nhân đạo.
Từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9.
Theo đó, thành phố phấn đấu đạt 12.000 người tham gia hiến máu.
Tương ứng 12 túi máu đủ điều kiện cấp cứu cho bệnh nhân.
Trước mắt, thành phố sẽ vận động cán bộ công chức viên chức người lao động.
Đang làm việc tại các cơ quan hành chính nhà nước, các đơn vị sự nghiệp.
Các cơ quan đảng, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Cán bộ chiến sĩ và người lao động làm việc tại một số doanh nghiệp.
Thực hiện vừa cách ly vừa sản xuất.
Công an thành phố sẽ tạo điều kiện cho người dân có thể hiến máu.
Di chuyển đến các địa điểm hiến máu.
Đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối trong phòng chống dịch covid mười chín.
Việc tổ chức hiến máu cứu người là hoạt động cần được duy trì thường xuyên.
Đảm bảo nguồn máu phục vụ cho nhu cầu khám chữa bệnh hàng ngày cho bệnh nhân.
Nhất là trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Kính thưa quý vị, nhằm huy động người dân đồng lòng.
Chia sẻ gánh nặng với chính quyền địa phương trong phòng chống dịch Covid-19.
Công an phường 1 quận 5 tp hcm đã xây dựng mô hình tổ dân phòng tự quản.
Và phát huy tinh thần dân ta tự bảo vệ mình, góp phần bảo vệ vùng xanh an toàn.
Không để dịch lây lan trong cộng đồng.
Quận 5 là địa bàn có lưu lượng người tham gia giao thông.
Qua lại rất đông và phức tạp, dễ lây nhiễm dịch bệnh.
Do đó, bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thì việc kiểm soát người qua lại được công an quận đặt lên hàng đầu.
Để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Các chốt chặn luôn được triển khai 24 trên 24.
Đồng thời kết hợp tuần tra khép kín địa bàn.
Với cái đặc điểm tình hình của địa bàn của chúng tôi.
Rất là nhiều hẻm lớn và nhỏ khác nhau, nó liên thông với nhau.
Trong khi đó thì lực lượng của chúng tôi thì còn hạn chế.
Ngoài ra chúng tôi còn phải thực hiện những công tác khác.
Căng mình rất là nhiều cái công tác trong phòng chống dịch.
Quyết tâm được thực hiện được theo cái sự giãn cách của chỉ thị 12 của thành ủy.
Chúng tôi đã tiến hành vận động, kêu gọi phát động phong trào người dân.
Cùng tham gia cùng chống dịch với chúng tôi.
Với cái phương châm là mỗi gia đình là một lô cốt.
Mỗi cái khu phố là một pháo đài trong cuộc chiến phòng chống dịch.
Để giữ càng nhiều cái vùng xanh, càng nhiều cái vùng an toàn.
Cho người dân thì càng tốt.
Lực lượng công an cũng thường xuyên bám sát địa bàn.
Phối hợp chặt chẽ với các tổ dân phố để nắm bắt tâm tư.
Nguyện vọng khó khăn và vướng mắt của nhân dân trong mùa dịch.
Để kịp thời giải thích hỗ trợ nhân dân.
Đồng thời tuyên truyền thông báo các nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Các đợt xét nghiệm tầm soát tiêm phòng.
Cũng như chính sách hỗ trợ người gặp khó khăn.
Bản thân tôi đã tăng cường tuần tra, kiểm tra, phát hiện xử lý.
Nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là chú trọng công tác quản lý tạm vắng, tạm trú và cư trú trên địa bàn.
Nhất là liên quan đến người nước ngoài.
Tập trung cao độ truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với các ca bệnh đã được công bố.
Chủ động tham mưu cho ban chỉ huy đơn vị, chính quyền địa phương lập hàng rào phong tỏa.
Xây dựng phương án bảo đảm an ninh trật tự tại các khu phong tỏa.
Nhằm tăng cường kiểm soát người dân thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ về giãn cách xã hội.
Cảnh sát khu vực trên địa bàn phường 1 quận 5 cũng đã xây dựng mô hình tổ dân phòng tự quản.
Để huy động nhân dân cùng chung tay với chính quyền, đồng sức đồng lòng để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Với phương châm dân ta tự bảo vệ mình.
Đối với cái mô hình dân phòng tự quản thì cụ thể là tôi vận động mỗi con hẻm từ 8 đến 12 người là nam giới.
Với độ tuổi từ 18 đến 60 tổ chức chốt chặn ở các đầu hẻm.
Nhằm kiểm soát việc đi lại ra vào của nhân dân hàng ngày theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Mỗi ca trực là 4 tiếng, là từ 6 giờ sáng đến 22 giờ hàng ngày.
Kiểm soát không để người lạ, shipper giao hàng tự do ra vào các con hẻm nếu như không có lý do và mục đích chính đáng.
Giám sát việc giao nhận hàng hóa của các hộ dân, đảm bảo các quy tắc 5K.
Để đảm bảo an ninh trong khu phố và luôn cả lối xóm bên cạnh.
Chúng tôi đề xuất luôn luôn không có 24 trên 24.
Không có cho người lạ hoặc là người trong ra ngoài và người ngoài vô trong.
Về đêm thì chúng tôi bảo vệ cho an ninh về trộm cắp này kia, luôn cả mấy cái thành phần phức tạp.
Sau một thời gian hoạt động, mô hình dân phòng tự quản dân ta tự bảo vệ mình.
Đã tạo dựng được niềm tin và sự đồng thuận lớn trong nhân dân và cho thấy những hiệu quả rõ rệt.
Các con hẻm không có người lạ ra vào, người dân tự nguyện và ủng hộ việc lập chốt.
Nên tự ý thức trong việc chấp hành các quy định.
Về phòng chống dịch, khu dân cư cũng không có ca nhiễm mới.
Kính thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch bệnh và những người khuyết tật.
Lao động thất nghiệp vốn đã khó khăn lại càng bị ảnh hưởng.
Thấu hiểu và đồng cảm với tình cảnh này, nhiều tập thể cá nhân đã thực hiện hóa tinh thần.
Tương thân tương ái bằng những việc làm thiết thực, chung tay cùng đồng bào vượt qua đại dịch.
Phải nằm trong khu vực giăng dây như thế này, đối với bất cứ ai đều không hề muốn.
Nhưng dịch Covid-19 thì không chừa một ai.
Bất cứ khu vực nào tại khu phố 4 thị trấn Củ Chi, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng chục hộ dân tại đây đã rơi vào cảnh nội bất xuất, ngoại bất nhập trong nhiều ngày.
Đáng nói, huyện Củ Chi đang có hơn chục khu vực đang phải thực hiện phong tỏa.
Vốn là các hộ lao động nghèo bị ngưng và mất việc làm, giờ lại cách ly.
Nên nguồn thực phẩm thiết yếu đang chủ yếu cần tới chính quyền và hộ bên ngoài.
Với món quà trao tay thời điểm này là rất thiết thực với người dân.
Lúc mà đang khó khăn á, em đã khó khăn rồi.
Rồi giờ hơn khó khăn nữa thì giờ em thấy trao cái phần quà em rất là cảm ơn, rất là vui mừng.
Với anh em bị cách ly thì cũng được sự quan tâm của rất nhiều tổ chức cá nhân cũng như các đoàn thể.
Từ đó những người mà người dân trong khu vực cách ly nhận được những món quà cũng rất là ấm lòng.
Ngoài hoạt động tặng gạo cho các hộ dân trong những khu vực đang phải cách ly.
Thì tại 16 điểm bưu điện, bưu cục đóng trên địa bàn tp hcm cũng được tổ chức.
Để đảm bảo giãn cách.
Người dân sẽ được phát phiếu và đến theo lịch hẹn.
Điều này giúp tránh được tập trung đông người.
Lúc mà chưa có dịch á, thì tôi vẫn đi làm mướn nhưng mà hoàn cảnh nó cũng đỡ hơn.
Nuôi bệnh trên bệnh viện người ta đó.
Người nào mà bệnh là cái nhờ mình đi nuôi thì người ta trả tiền cho mình.
Cũng sống qua ngày cũng được, dù cực khổ nhưng mà cũng công lao của mình.
Nhưng mà tại tới dịch này nó bị cách ly xã hội á, cho nên tôi mới bị không được làm nữa.
Là người ta cho về luôn nên là không có tiền.
Người dân khi mà gặp cái hoàn cảnh khó khăn không tiếp cận được cái nguồn lương thực cũng là một cái vấn đề.
Do đó là từ tâm, Tổng ty Bưu điện Việt Nam cũng mong muốn là san sẻ thêm.
Cái sứ mệnh của Bưu điện Việt Nam là phục vụ cộng đồng.
Do đó thì chúng tôi cũng xây dựng cái chương trình này để lan tỏa cái sứ mệnh đó.
Cũng như là chia sẻ cái tình yêu thương của những cán bộ công nhân viên của Bưu điện Việt Nam.
Tới những người dân đang gặp khó khăn.
Nằm trong chuỗi sự kiện thiện nguyện này, Hạt vàng bưu điện sẽ trao tặng 700 tấn gạo.
Cho người cần được giúp đỡ tại tp hcm, các tỉnh Bình Dương, Tây Ninh, Long An, Tiền Giang và Đồng Nai.
Trong đó, ban tổ chức sẽ dành hơn 300 tấn gạo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm trao trực tiếp tới người dân và gửi tới các bếp ăn thiện nguyện tại thành phố.
Trong phần tiếp theo, Hà Nội lên phương án bố trí đầy đủ xe buýt đưa công dân F1 về nơi tập trung.
Trong phần tin tức quốc tế, Indonesia ghi nhận tỷ lệ tử vong cao gấp 3 lần.
Ở người chưa tiêm chủng.
Thưa quý vị, tính đến hết ngày 4 tháng 8, Tổng cục Đường bộ Việt Nam và 63 sở giao thông vận tải trên cả nước.
Đã cấp giấy nhận diện ưu tiên luồng xanh cho 247.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các cơ quan đơn vị của Bộ, Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Phải tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm, sự chủ động trong tham mưu tổ chức.
Phân luồng đảm bảo hoạt động vận tải được thông suốt.
Bên cạnh đó cũng đề nghị các sở giao thông vận tải sẵn sàng chia sẻ, hỗ trợ lẫn nhau để tiếp nhận.
Xét duyệt hồ sơ cấp mã QR cho những địa phương có số lượng đăng ký lớn.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cũng nói rõ, qua kiểm tra tại chốt, phải khẳng định các doanh nghiệp.
Và lái xe đã nắm bắt và thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch.
Cá biệt có một số trường hợp cố tình vi phạm và đã được phát hiện kịp thời xử lý nghiêm.
Việc này phải tiếp tục thông tin tuyên truyền nhằm phát huy ý thức tự giác của các doanh nghiệp.
Chủ phương tiện và đội ngũ lái xe. Mọi hoạt động lưu thông hàng hóa phải đảm bảo tuyệt đối.
Chấp hành các quy định, biện pháp phòng chống dịch.
Diễn biến dịch Covid-19 tại Hà Nội đang trong giai đoạn phức tạp với mỗi ngày ghi nhận hàng.
Chục trường hợp dương tính và có tới hàng trăm người thuộc diện F1. Trước thực trạng này.
Ubnd tp đã đưa ra phương án và chuẩn bị đầy đủ phương tiện như là xe buýt, nhân viên điều hành.
Và công nhân lái xe để có thể đảm bảo thực hiện nhiệm vụ vận chuyển công dân F1 đến các.
Khu cách ly tập trung và vận chuyển công dân hết thời hạn cách ly về các địa phương.

Tiện và người trước khi trả về nhá. Trong quá trình đi có vấn đề gì thì thông báo về báo cáo về phòng.
Trong cái thời kỳ dịch bệnh như thế này thì mình được phân công điều động đi chở công nhân.
Đi cách ly thì cái tâm lý cũng có một chút gọi là lo lắng, nhưng mà về cái công tác phòng chống.
Đây là các xe thuộc diện vận chuyển F1.
Về nơi tập trung hoặc sẽ đón công dân hết thời gian cách ly về địa phương. Các xe đều được đảm.
Bảo yêu cầu về phòng chống dịch theo quy định như phun khử khuẩn phương tiện trước và sau mỗi lượt.
Thực hiện. Trên xe có bố trí nước sát khuẩn, có căng dây, ni lông và biển báo sau ghế xe để đảm bảo.
Khoảng cách khoang lái với khu vực ngồi của hành khách. Khi mà nhận nhiệm vụ ấy thì chúng tôi.
Đã bố trí ngay là lựa chọn ra 10 phương tiện và kiểm tra tình trạng kỹ thuật phương tiện cũng như là.
Đảm bảo các kỹ thuật phương tiện và 10 công nhân lái xe để được tập huấn những cái công tác khi mà.
Đi vận chuyển và xảy ra các tình huống trên đấy. Ngoài ra thì để mà cho nó đảm bảo công tác an toàn.
Chúng tôi cũng phối hợp rất chặt chẽ với bên chỗ tổng công ty, chỗ Bộ Tư lệnh Thủ đô và bên sở.
Y tế để thống nhất các phương án và các cái.
Kịch bản khi xảy ra cũng như là các cái yêu cầu trong công tác phòng chống dịch cho phương.
Hiện nay trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội chia thành 3 khu để đón công.
Dân thuộc diện F1 và công dân sau khi cách ly an toàn trở về địa phương, gồm khu phía Nam, khu phía.
Tây và cụm Đông Bắc. Tại mỗi cụm sẽ có từ 20 đến 25 phương tiện, phục vụ 24 trên 24 giờ và sẽ có.
Lái xe chuyên trách tham gia suốt quá trình. Căn cứ vào cái tình hình bố trí cụm như vậy thì chúng tôi sẽ linh hoạt trong việc.
Và vận chuyển từ.
Từ các địa bàn đến các khu tập trung và ngược lại. Thì kết quả đến nay thì là từ ngày 28 tháng 7.
Đến nay thì chúng tôi đã phục vụ vận chuyển được 1.600 công nhân với 110 lượt xe. Trong đó.
Thì đã phục vụ vận chuyển được là 1018 công dân nghi là F1 từ các quận huyện.
Các khu tập trung y tế tập trung và vận chuyển 588 người.
Công dân hết thời gian cách ly về các trung tâm y tế quận huyện và trạm y tế phường xã.
Sau khi kết thúc nhiệm vụ, tài xế đều phải thực hiện đúng theo các khuyến cáo của cơ quan y tế về phòng chống dịch.
Các phương tiện được bố trí tập kết tại một nơi riêng và được phun khử khuẩn liên tục.
Để đảm bảo an toàn và an tâm cho hành khách tham gia đi xe buýt.